Tốt đẹp. Vui mừng nhận thấy quan hệ đối tác chiến lược giữa Việt Nam và Vương quốc Anh ngày càng đi vào chiều sâu, Thủ tướng nhấn mạnh, Chính phủ Việt Nam đã và đang triển khai nhiều biện pháp tạo môi trường đầu tư kinh doanh thuận lợi.
Mang tính cạnh tranh, phù hợp với tiêu chuẩn quốc tế và các cam kết thương mại tự do mà Việt Nam tham gia.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho các doanh nghiệp nước ngoài đầu tư kinh doanh tại Việt Nam.
Chính phủ và các cơ quan của Việt Nam sẽ tiếp tục tạo điều kiện thuận lợi.
Để tập đoàn Jardine mở rộng các hoạt động sản xuất kinh doanh và đầu tư tại Việt Nam.
Trân trọng cảm ơn Thủ tướng đã dành thời gian tiếp.
Ông Henry Kewick đánh giá cao sự phát triển mạnh mẽ của nền kinh tế Việt Nam.
Và cho biết tập đoàn Jardine Matheson đang nỗ lực đẩy mạnh hợp tác với các doanh nghiệp tại Việt Nam.
Nhất là tập đoàn Thaco, một trong những tập đoàn kinh tế tư nhân lớn của Việt Nam.
Ông Henry Kewick khẳng định tập đoàn Jardine có chủ trương đầu tư hoạt động lâu dài tại Việt Nam.
Và mong muốn tiếp tục nhận được sự tạo điều kiện thuận lợi của Thủ tướng.
Chính phủ và các cơ quan liên quan của Việt Nam.
Tại buổi tiếp ông Paul Polman.
Chủ tịch tập đoàn Unilever, một tập đoàn đa quốc gia của Anh và Hà Lan.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã khẳng định Unilever là một thương hiệu lớn tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, Việt Nam đang nỗ lực cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Bảo đảm ổn định, bền vững để tạo điều kiện cho các nhà đầu tư nước ngoài.
Trong đó có Unilever yên tâm hoạt động sản xuất kinh doanh tại Việt Nam.
Thủ tướng cũng đánh giá cao các dự án đầu tư, hợp tác trong lĩnh vực công nghệ cao.
Nông nghiệp của Unilever với các doanh nghiệp Việt Nam.
Gắn với việc nâng cao đời sống người nông dân, cải thiện bộ mặt nông thôn của Việt Nam.
Chủ tịch tập đoàn Unilever Paul Polman bày tỏ vui mừng vì những cuộc tiếp xúc gần đây.
Giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với các nhà lãnh đạo Hà Lan.
Khẳng định Việt Nam là một quốc gia, thị trường quan trọng của Unilever.
Ông Paul Polman cho biết Unilever có mặt tại Việt Nam từ năm 1997.
Unilever vừa khai trương một nhà máy mới ở Bắc Ninh.
Đây là một dự án đầu tư lớn của.
Unilever tại Việt Nam với tiêu chuẩn cao nhất về các tiêu chí bảo vệ môi trường.
Chủ tịch Unilever cũng cam kết sẽ tiếp tục đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Bày tỏ cảm ơn, mong muốn nhận được sự quan tâm, tạo điều kiện của Thủ tướng.
Chính phủ và các cơ quan của Việt Nam, nhất là việc bảo đảm một môi trường đầu tư kinh doanh ổn định.
Bền vững và thông thoáng để tập đoàn yên tâm trong các hoạt động đầu tư lâu dài tại Việt Nam.
Hôm nay, tại Hà Nội đã diễn ra lễ công bố quyết định Hội đồng Khoa học các cơ quan Đảng Trung ương và triển khai kế hoạch công tác năm 2017. Dự lễ có đồng chí Phạm Minh Chính, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Tổ chức Trung ương, Chủ tịch Hội đồng Khoa học Ban Tổ chức Trung ương và các đồng chí lãnh đạo, Ủy viên Hội đồng Khoa học các cơ quan.
Đảng trung ương các.